Thời gian qua, tình trạng cá chết hàng loạt tại khu vực nuôi trồng thủy sản trên sông Trà Và gây thiệt hại rất lớn cho người nuôi.
Nguyên nhân là do sự phát triển ồ ạt của các bè nuôi cá tại khu vực này.
Trước thực trạng trên, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giảm 50% mật độ lồng nuôi trồng thủy hải sản.
Chuyển các cơ sở mới phát sinh vào khu nuôi trồng được quy hoạch.
Theo kế hoạch từ nay đến cuối năm 2018, các cơ sở nuôi thủy sản lồng bè trong khu vực quy hoạch trên sông Trà Va.
Phải cắt giảm 50% mật độ lồng nuôi, sắp xếp bè nuôi ổn định, trật tự, tạo khoảng cách phù hợp giữa các bè.
Bảo đảm an toàn về luồng lạch và mỹ quan toàn khu vực.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ưu tiên bố trí sắp xếp tại hai điểm nuôi tập trung theo quy định.
Gồm khu nuôi trồng thủy sản Lồng Bè, phía bên trái luồng sông Mò Nhát.
Và khu nuôi trồng thủy sản lồng bè phía bên trái luồng sông Dinh.
Chủ cơ sở nào không thực hiện di rời, sắp xếp theo hướng dẫn thì không được cấp giấy phép và buộc phải cưỡng chế tháo gỡ.